Thưa quý vị, thời gian gần đây tình trạng giết người thân do mâu thuẫn có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Mặc dù các vụ việc điều tra được điều tra làm rõ, tuy nhiên những hệ lụy để lại cho xã hội là vô cùng lớn.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Tại tỉnh Bắc Kạn, từ năm 2021 cho đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã khởi tố 8 vụ giết người đối với 7 bị can, trong đó có 3 vụ bị can là nạn nhân, có nạn nhân là người thân trong gia đình.
Vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát xảy ra cuối tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ông Nguyễn Đình Thắng, 62 tuổi, đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân, 27 tuổi, cùng trú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới.
Sau khi chị Xuân tử vong, ông Thắng dùng súng bắn vào bụng tự sát.
Trước một ngày xảy ra sự việc đau lòng khi con trai chị Xuân cũng là cháu nội của ông Thắng, sinh năm 2019, đang chơi ở trước sân nhà.
Ông Thắng trong tình trạng say rượu đã đè cháu nội xuống sân, dùng tay bóp cổ.
Chị Xuân thấy vậy vào can thì ông Thắng quay sang bóp cổ chị Xuân.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Ngày hôm sau, sự việc đau lòng đã xảy ra.
Cái tội phạm xuất phát từ cái nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Thời gian gần đây cũng diễn ra đã phát hiện và điều tra một số vụ án thì cơ bản.
Quá trình điều tra, sau khi điều tra.
Thì xác định cái nguyên nhân nó rất đơn giản thôi, những cái mâu thuẫn rất nhỏ.
Thứ nhất trong gia đình là chính những người đó là không chia sẻ, không thông cảm được cho nhau.
Dẫn đến những cái mâu thuẫn nó kéo dài.
Tiếp đó thì cái việc mâu thuẫn đó thì chính quyền địa phương có khi nắm được, có khi cũng không nắm được.
Đâm ra là.
Cái việc giải quyết nó không kịp thời, không triệt để từ ngay từ ban đầu.
Dẫn đến là thời gian lâu cái ức chế tâm lý của những người đấy nó thực hiện những hành vi không đáng có.
Trước đó vào cuối năm 2021, tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, Tạ Văn Thường, 40 tuổi, người địa phương.
Sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà em dâu là Nông Thị An gây sự và bất ngờ lấy dao thái chuối trong bếp.
Chém nhiều nhát vào đầu chị An khiến nạn nhân thương tật 55%.
Hai vụ án đối tượng.
Trần Đình Bản, 58 tuổi, trú tại thôn Nà Bản, xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Dùng dao chém nhiều nhát vào vợ mình là bà Đinh Thị Thoa, khiến bà Thoa phải đi cấp cứu.
Vụ án xảy ra vào đêm 25 tháng 1.
Đáng chú ý, trong ba vụ việc nói trên, các đối tượng đều là những người thường xuyên sử dụng rượu bia.
Nói chung là con trai mình gây ra án ấy thì cũng là người nhà.
Nghĩ thì cũng đau xót lắm nhưng mà không biết làm thế nào được.
Để ngăn chặn tình trạng này, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho mọi người để phòng ngừa chung trong xã hội.
Khi phát hiện mâu thuẫn, những người chứng kiến vụ việc, người thân cần có trách nhiệm can ngăn hòa giải.
Nếu không giải quyết rứt điểm thì báo ngay cho cơ quan công an kịp thời vào cuộc ngăn chặn.
Không để những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài dẫn đến những vụ án mạng thương tâm.